Gây ra hai vụ cướp giật tài sản trên địa bàn trong hai ngày 15 và ngày 18 tháng 11, đối tượng Vương Quốc Đạt trú tại phường Hoàng Tân, thành phố Chí Linh vừa bị công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương bắt tạm giam.
Vào ngày 18 tháng 11, Vương Quốc Đạt đã gây ra vụ cướp giật điện thoại của hai cháu bé 14 tuổi tại khu dân cư Khang Thọ, phường Chí Minh, thành phố Chí Linh.
Với thủ đoạn là điều khiển xe máy, che biển số, đeo khẩu trang đi dọc theo các tuyến giao thông nhắm đến các mục tiêu là học sinh, phụ nữ để cướp giật tài sản.
Đạt thừa nhận với thủ đoạn tương tự đã gây ra một vụ cướp giật khác trên địa bàn phường Sao Đỏ vào ngày 15 tháng 11. Nạn nhân là một phụ nữ đang ngồi trên ghế đá gần khu vực quảng trường công cộng.
tổng giá trị tài sản trong hai vụ án khoảng ba mươi triệu đồng